Trong sáng nay ngày 16 tháng 12, một trận mưa trái mùa lớn kéo dài gần cả tiếng đồng hồ.
Cũng đã làm cho cả thành phố Bạc Liêu và nhiều nơi trong tỉnh ngập sâu trong nước.
Gây ảnh hưởng đến sản xuất và cuộc sống dân sinh của người dân Bạc Liêu.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bạc Liêu.
Do mưa lớn kéo dài kết hợp với chiều cường lên cao.
Làm toàn bộ hệ thống thoát nước của thành phố bị vô hiệu hóa.
Nhiều tuyến đường chính như Trần Phú, Võ Thị Sáu, Bà Triệu, Lê Văn Duyệt.
Hai Bà Trưng, Hoàng Văn Thụ, nước ngập sâu hơn 50 cm, gây tắc nghẽn giao thông.
Hàng trăm nhà dân bị nước tràn vào làm ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt.
Theo nhiều người dân ở Bạc Liêu, thông thường hàng năm đến đầu tháng 9 âm lịch là kết thúc mùa mưa.
Nhưng năm nay tại Bạc Liêu nói riêng và nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Mưa vẫn kéo dài đến đầu tháng 11 âm lịch, khiến cho thành phố Bạc Liêu ngập nặng nhất kể từ nhiều năm qua.